Du lịch tỉnh Điện Biên lần thứ 6. Lễ hội Hoa Ban năm 2019 với nhiều hoạt động nhằm giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước vẻ đẹp về mảnh đất và con người Điện Biên.
Đồng thời góp phần tăng cường khối đại đoàn kết các dân tộc, làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho nhân dân.
Lễ hội Hoa ban Điện Biên năm 2019 cũng là hoạt động thiết thực hướng tới chào mừng kỷ niệm 110 năm ngày thành lập tỉnh Điện Biên.
Năm thành lập Đảng bộ tỉnh và kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lễ hội Hoa Ban diễn ra đến hết tháng 5 năm 2019. Tại Hà Nội đang diễn ra triển lãm Đối thoại thường ngày. Triển lãm trưng bày 27 bức tranh lụa và 3 tác phẩm sắp đặt.
lễ hội hòa ban diễn ra đến hết tháng năm năm hai nghìn mười chín
Họ cùng chia sẻ trong một không gian sống.
Đó là những điều bình dị, quen thuộc nhất mà họ thấy, họ nhớ và cảm nhận được từ trong tâm thức về một Hà Nội của riêng mình.
Triển lãm Đối thoại thường ngày diễn ra từ nay đến 30 tháng 4 năm 2019 tại Trung tâm Văn hóa Pháp, Hà Nội.
Mới đây, báo Quân đội Nhân dân tổ chức phát động cuộc thi báo chí viết về chủ đề.
Quân đội anh hùng, quốc phòng vững mạnh.
Đây là một trong những cuộc thi thiết thực, ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các tác phẩm dự thi là các bài viết đã được đăng tải trên các ấn phẩm báo in hoặc báo điện tử thuộc các thể loại phản ánh, ghi chép, phóng sự, chính luận tính từ thời điểm 22.

Mỗi bài dự thi không quá 2.000 từ và không giới hạn số lượng bài dự thi đối với mỗi tác giả.
Yêu cầu các tác phẩm dự thi đảm bảo tính chính xác, các vấn đề nêu trong các bài viết phải là người thật, việc thật, có địa chỉ rõ ràng.
Hạn nhận bài dự thi từ nay đến hết ngày 22 tháng 12 năm 2019.
Với mong muốn công chúng được thưởng thức những chương trình nghệ thuật có chất lượng cao và cũng để tôn vinh thành quả lao động nghệ thuật một cách đầy nhiệt huyết và nghiêm túc của các nghệ sĩ.
Mới đây, Nhà hát Ca múa nhạc Việt Nam.
Đã ra mắt khán giả chương trình nghệ thuật với tên gọi Lưỡng Cực tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, thành phố Hà Nội.
Chương trình nghệ thuật Lưỡng Cực được dàn dựng dưới dạng phức hợp với 16 tiết mục, bao gồm múa, hát, độc tấu, hòa tấu nhạc cụ.
Mỗi tiết mục nói lên một câu chuyện, truyền tải một thông điệp khác nhau nhưng được các nghệ sĩ khéo léo gắn kết lại, tạo thành một kịch bản thống nhất.
Chương trình này có sự tham gia của đầy đủ các thế hệ của nhà hát với gần 100 diễn viên, nghệ sĩ, nhạc công.
chương trình nghệ thuật lưỡng cực
Một chương trình có nội dung có thể nói thể hiện được những giá trị kế thừa, phát huy.
Phát triển những tinh hoa về nghệ thuật của Việt Nam.
Dân gian có những gìn giữ nhưng mà cũng có những sự phát triển.
Và ở đây chúng tôi còn đưa thêm được rất nhiều các yếu tố ứng dụng về sự sáng tạo trong quá trình hội nhập.
Đó là về công nghệ, về sự phát triển hiệu ứng tổng thể.
Quan trọng nhất là chúng ta vẫn nhấn đến một điểm, đó là tài năng của các nghệ sĩ nhiều thế hệ trong hội tụ trong một chương trình.
Điểm nổi bật của chương trình là sử dụng những âm thanh tự nhiên, hoang sơ được cất lên từ những lớp mõ trâu, tù và, cồng chiêng.
Với các cao độ khác nhau, được sắp xếp có tính hệ thống như một giai điệu đối thoại tượng trưng cho tiếng của sông, núi, tiếng của rừng, tiếng của đất của trời cùng giao hòa.
Sự xuất hiện của các diễn viên và nhạc cụ được sắp xếp tinh tế và hợp lý.
Tất cả như một quần thể đa sắc biểu trưng cho cộng đồng dân tộc, tạo nên một bức tranh âm thanh và màu sắc sinh động.
Đến với chương trình này, tôi cảm nhận một điều là các nghệ sĩ của Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam.
Từ diễn viên múa, từ ca, từ nhạc là đã đạt đến cái độ gọi là điêu luyện và cũng có tầm cỡ.
Và chương trình này thì mang một cái sắc thái, tức là về học thuật rất là cao, về trình độ của các diễn viên rất là đáng nể.
Đây cũng là một cái dòng dân gian đương đại mà các đoàn nghệ thuật bây giờ cũng đang đi theo định hướng này.
Tức là mình hiện đại nhưng mình vẫn có thể giữ được cái gì đó bản sắc của dân tộc. Và trong cái chương trình này thì tôi có cảm xúc là tôi cảm tình với cái tiết mục múa tranh Đông Hồ và diễn viên đánh tam thập lục. Người dân mà được thưởng thức những chương trình như này lâu dần.
Hiểu và người ta sẽ có thể là yêu cả ca, cả múa, cả nhạc dân tộc phát triển. Hội tụ nhiều giá trị nghệ thuật cao, Lưỡng Cực mang đến một câu chuyện về sự vận hành có tính quy luật của trái đất.
Của vũ trụ bao la, triết lý nhân sinh quan, sinh, lão, bệnh tử, đem lại cho khán giả một cái nhìn mới nhưng đầy sâu sắc về cuộc sống xung quanh. Với chủ đề Báo chí Việt Nam đổi mới, sáng tạo, trách nhiệm về lợi ích của đất nước và nhân dân, Hội báo Toàn quốc 2019 thu hút được sự tham gia của đông đảo những người làm báo và công.
các chủ bao la chiết lý nhân sinh quan sinh lão bệnh tử
đem lại cho khán giả một cái nhìn mới nhưng đầy sâu sắc về cuộc sống xung quanh
Giá liên quan tới lịch sử báo chí cách mạng Việt Nam. Đó là những hiện vật, phương tiện dùng để tác nghiệp như máy thu thanh, máy quay, máy ghi âm, đầu đọc băng cối, máy ảnh, loa, radio.